Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ, tình trạng mưa, mưa nhỏ vào đêm và sáng sớm sẽ giảm bớt trong ngày mùng 4 và ngày mùng 5 tháng 4.
Ban ngày có nắng, tuy nhiên cường độ nắng không quá mạnh mẽ.
Nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều chủ yếu ở mức là 29 ba mươi hai độ, có nơi là trên 32 độ.
Cục bộ có điểm có thể có nắng nóng.
Dự báo khoảng ngày mùng 6, ngày mùng 7 thì do chịu ảnh hưởng của áp cao lạnh lục địa tăng cường.
Tại đây có khả năng xuất hiện mưa rào và rông rải rác, khiến cho trời chuyển mát.
Còn với các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ có xu hướng gia tăng rõ hơn trong ngày mùng 4 và ngày mùng 5 tháng 4.
Có nắng nóng xuất hiện ở nhiều địa phương, nhất là tại khu vực Nam Sơn La và Hòa Bình.
Sau đó từ ngày mùng 6, khi không khí lạnh tràn về, trời sẽ có mưa rào và rông.
Đề phòng có tố lốc trong cơn rông, nhiệt độ theo đó cũng sẽ giảm dần, nắng nóng tại đây sẽ chấm dứt.
Khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ có nắng nóng diện rộng trong 2 ngày tới.
Với nhiệt độ cao nhất ở mức là.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi là trên 37, 38 độ.
Từ khoảng chiều tối và đêm ngày mùng 6 thì mưa rông sẽ xuất hiện và nhiệt độ sẽ giảm dần.
Từ ngày mùng 7 trời cũng sẽ chuyển mát.
Với các tỉnh phía Nam của đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Nhiệt độ cũng tăng dần và có khả năng xảy ra nắng nóng cục bộ với mức nhiệt cao nhất đạt trong khoảng là 32 đến 35 độ.
Tập trung nhiều tại các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến khu vực Phú Yên.
Quý vị chú ý là có các biện pháp phòng chống nắng nóng để đảm bảo sức khỏe.
Các tỉnh vùng cao của Tây Nguyên, khả năng mưa rào và rông còn lập lại trong 2 ngày tới.
Cục bộ có mưa rông với lượng khá.
Do mưa chủ yếu về cuối ngày và trong những ngày trời vẫn còn nắng.
Nên nhiệt độ cao nhất ở vùng cao của Tây Nguyên giao động ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Từ ngày mùng 6 thì mưa sẽ giảm dần và nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Nam.
Những cơn mưa rào và rông còn xảy ra vào lúc chiều tối trong 2 ngày tới.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa kèm theo rông lốc gây nguy hiểm.
Vào lúc trưa chiều thì trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Riêng khu vực miền Đông của Nam Bộ thì vẫn có nắng nóng với nhiệt độ chạm mức là 35 đến 36 độ.
Từ ngày mùng 6 tháng 4 thì mưa giảm, nhiệt độ sẽ tăng trở lại, nắng nóng.